Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân.
Hôm nay thứ hai ngày 24 tháng 7, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự chương trình nghệ thuật Cõi Thiêng Đồng Lộc.
Chủ động triển khai các biện pháp ứng phó bão số 4.
Thủy sản nuôi lại chết hàng loạt ở tỉnh Phú Yên.
Trong phần tin quốc tế, gia tăng căng thẳng ở Jerusalem.
Nguy cơ bùng phát dịch tả lớn.
Thế giới ở Yemen. Trên thế giới, chưa có cuộc chiến tranh nào ác liệt và kéo dài như cuộc chiến tranh giải phóng dân tộc và bảo vệ Tổ quốc của nhân dân Việt Nam.
Hàng triệu người con ưu tú đã không tiếc máu xương, tuổi thanh xuân và cuộc sống cho độc lập tự do của đất nước.
Máu đào của các chiến sĩ đã tô thắm lá cờ cách mạng.
Tổ quốc đời đời ghi nhớ, biết ơn sự hy sinh của các anh hùng liệt sĩ, các mẹ Việt Nam anh hùng.
Nêu cao đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa.
Thực hiện tốt chính sách ưu đãi người có công với cách mạng.
Làm tốt công tác thương binh, liệt sĩ là trách nhiệm của mỗi cấp ủy, chính quyền, mỗi tổ chức và cá nhân.
Trước hoàng hôn.
Kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ ngày 27 tháng 7 năm 1947, ngày 27 tháng 7 năm 2000.
Và 49 năm chiến thắng ngã ba Đồng Lộc, ngày 24 tháng 7 năm 1968, ngày 24 tháng 7 năm 2000.
Tối ngày 23 tháng 7, tại khu di tích lịch sử Ngã Ba Đồng Lộc, Báo Nhân dân phối hợp với tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh tổ chức chương trình nghệ thuật Cõi thiêng Đồng Lộc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đại diện các bộ, ban ngành, đoàn thể trung ương, tỉnh Hà Tĩnh.
Và đông đảo các tầng lớp nhân dân trên địa bàn dự buổi lễ.
Trước lễ khai mạc chương trình nghệ thuật, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã đến dâng hương tại nhà bia tưởng niệm liệt sĩ thanh niên xung phong toàn quốc.
Và khu mộ 10 nữ liệt sĩ thanh niên xung phong.
Trước anh linh của các anh hùng liệt sĩ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các đại biểu.
Đã kính cẩn dâng nén hương thơm, bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Trước sự hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ vì độc lập tự do.
Chương trình Cõi thiêng Đồng Lộc, sự kiện truyền thống mà tập thể cán bộ, phóng viên, nhân viên báo Nhân dân.
Phối hợp với Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh thực hiện với tấm lòng thành kính.
Và biết ơn sâu nặng, ghi nhớ công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh.
Và những người có công với nước.
Hướng tới kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 1947, 27 tháng 7.
Đồng thời cũng là hoạt động uống nước nhớ nguồn.
Kêu gọi sự quyên góp, ủng hộ, giúp đỡ tới hàng trăm cựu chiến binh, cựu thanh niên xung phong.
Và thân nhân gia đình liệt sĩ có hoàn cảnh khó khăn hiện sống trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Và hàng vạn người nói chung trên cả nước.
Năm đã trôi qua, chiến tranh đã lùi xa, cuộc sống đã hồi sinh trên chiến trường ác liệt năm xưa.
Nhưng những tấm gương quên mình vì Tổ quốc, sự hy sinh cao cả của các anh hùng liệt sĩ.
Mãi mãi làm rạng ngời đất mẹ, mãi mãi được khắc ghi không bao giờ phai mờ.
Trong tâm khảm mỗi người Việt Nam, trong lịch sử dân tộc Việt Nam.
Mãi mãi là niềm tự hào, nguồn cổ vũ động viên.
To lớn cho các thế hệ người Việt Nam hôm nay và mai sau.
Trong công cuộc xây dựng đất nước và bảo vệ độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Chúng ta không bao giờ được phép quên mỗi tấc giang sơn một dòng máu đỏ.
Bao máu xương mới làm nên Tổ quốc.
Những tên người, tên núi, tên sông đã trở thành linh thiêng cao cả.
Những Lam Hạ, Truông Bồn, ngã ba Đồng Lộc, hang Tám Cô, thành cổ Quảng Trị.
Và hàng nghìn địa danh khác nữa.
Luôn nhắc nhở chúng ta về một thời bom đạn.
Về một thời đất nước gian lao nhưng chưa bao giờ cúi đầu khuất phục.
Chương trình nghệ thuật Cõi thiêng Đồng Lộc do tập thể các diễn viên nghệ sĩ.
Đến từ Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam và Nhà hát Nghệ thuật Truyền thống Hà Tĩnh.
Đã tái diễn sự hy sinh anh dũng của các thanh niên sung phong trên tuyến lửa Đồng Lộc anh hùng.
Đồng thời để lại những ấn tượng sâu sắc trong lòng mỗi khán giả theo dõi chương trình.
Tại chương trình nghệ thuật Cõi thiêng Đồng Lộc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Và đại diện ban tổ chức đã trao tặng 10 sổ tiết kiệm cho đại diện thân nhân.
10 nữ liệt sĩ thanh niên sung phong ngã ba Đồng Lộc trị giá 200 triệu đồng.
Thương bệnh binh, gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Trị giá 240 triệu đồng.
Ủng hộ quỹ học bổng Lam Hồng và Ban Quản lý khu di tích Ngã Ba Đồng Lộc 200 triệu đồng.
Trước đó, chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác chính phủ.
Đã thăm xã đạt chuẩn nông thôn mới Tượng Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Thủ tướng đã tham quan mô hình tổ tư vấn chính sách vay vốn sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Và mô hình giải quyết thủ tục hành chính một cửa xã Tượng Sơn.
Tại trung tâm hành chính của xã.
Thủ tướng đánh giá cao hiệu quả của các mô hình này.
Và yêu cầu lãnh đạo tỉnh, huyện duy trì mô hình để đáp ứng nhu cầu người dân.
Cùng với đó, cần nghiên cứu tổng kết để nhân rộng ra nhiều địa phương khác.
Khảo sát mô hình sản xuất nông nghiệp hiệu quả của hộ ông Dương Kim Hùng, thôn Hà Thanh.
Gia đình tiêu biểu trong phong trào xây dựng khu dân cư kiểu mẫu.
Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo huyện Thạch Hà và xã Tượng Sơn.
Tiếp tục nhân rộng mô hình tổ chức sản xuất quy mô lớn gắn với thị trường.
Từ đó nâng cao thu nhập và đời sống cho người dân.
Cũng trong chuyến công tác tại Hà Tĩnh.
Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thăm hỏi, tặng quà ông Văn Ngọc Trung.
Sinh năm 1946, thương binh hạng 1 trên 4.
Thăm hỏi và tặng quà thân nhân mẹ Việt Nam anh hùng Văn Thị Vượng.
Có hai con là liệt sĩ.
Còn tại Quảng Nam.
Trong dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tỉnh sẽ tiến hành trao tặng sổ tiết kiệm tình nghĩa cho 914 mẹ Việt Nam anh hùng.
Đồng thời hỗ trợ xây dựng nhà ở cho các đối tượng chính sách.
Tu bổ các công trình ghi công liệt sĩ với tổng số tiền gần 10 tỷ đồng.
Trong dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ năm nay.
Tỉnh Quảng Nam sẽ tiến hành tổ chức trao sổ tiết kiệm tình nghĩa.
Cho 914 bà mẹ Việt Nam anh hùng còn sống trên địa bàn tỉnh.
Mỗi sổ với số tiền 5 triệu đồng.
Đây là số tiền đóng góp từ các cơ quan doanh nghiệp.
Được biết, trong đêm diễn ra chương trình Khát vọng trẻ một thời hoa đỏ.
Vào tối ngày 22 tháng 7 do tỉnh Quảng Nam.
Phối hợp với báo Thanh Niên tổ chức tại khu tượng đài Mẹ Việt Nam anh hùng.
Quỹ đền ơn đáp nghĩa của tỉnh đã tiếp nhận hơn 9 tỷ đồng.
Từ các cơ quan doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh trao tặng.
Tỉnh Quảng Nam hiện có trên 14.790 mẹ.
Được Đảng, Nhà nước phong tặng và truy tặng danh hiệu Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong đó có 914 mẹ còn sống.
Và đều được các cơ quan, đơn vị và doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Nhận phụng dưỡng với mức bình quân 800.000 đồng một mẹ một tháng.
Nhằm hỗ trợ cho các hộ nghèo, gia đình chính sách vay vốn.
Tỉnh Quảng Ngãi đã hỗ trợ cho trên 17 lượt hộ vay trên 490 tỷ đồng.
Kết quả này là những nỗ lực của ngân hàng chính sách.
Các tổ chức hội đoàn thể tỉnh Quảng Ngãi.
Tổng số vốn cho vay từ đầu năm đến nay 490 tỷ đồng.
Tăng gần 110 tỷ đồng so với cùng kỳ năm 2017.
Vốn vay tập trung chủ yếu các chương trình hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Hỗ trợ gia đình chính sách, hộ mới thoát nghèo.
Các chương trình hỗ trợ vay vốn giúp các đối tượng chính sách.
Người nghèo học nghề, giải quyết việc làm, sản xuất kinh doanh vùng khó khăn.
Chính quyền địa phương các cấp luôn tập trung ra soát.
Bổ sung danh sách hộ nghèo, cận nghèo, người có công.
Để thụ hưởng nguồn vốn tín dụng ưu đãi.
Vì vậy hàng năm, tổng mức vốn cho vay hỗ trợ hộ nghèo.
Gia đình chính sách tại Quảng Ngãi luôn tăng so với cùng kỳ.
Theo thông tin của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Trong 24 giờ qua, hầu như bão số 4 không di chuyển.
Hồi 4 giờ ngày 24 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,3 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 150 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Giật cấp 9, cấp 10.
Đến 4 giờ ngày 25 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,9 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên vùng biển phía nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Giật cấp 9, cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão số 4 sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Và dự kiến sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Từ mai ngày 25 tháng 7, ở Vịnh Bắc Bộ bao gồm cả đảo Bạch Long Vĩ.
Có gió giật mạnh dần lên cấp sáu.
Khu vực Nam Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Vùng ven biển từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Sóng cao từ 2 đến 3 mét, biển động mạnh.
Tính đến thời điểm hiện tại, tại khu vực bờ biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Còn 415 tàu và 3.319 người còn hoạt động trên biển.
Trong đó có 4 tàu với 24 ngư dân.
Do không kịp di chuyển về bờ tránh bão số 4.
Nên đã neo đậu an toàn tại đảo Hải Nam, Trung Quốc.
Thứ nhất là với các tỉnh thành phố.
Thì chúng ta đợt này chúng ta dự báo là Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Là vùng có nguy cơ cao.
Nhưng mà các đồng chí cũng thấy là.
Cái khả năng nó dao động là còn lớn.
Cho nên đề nghị là cái cơ quan dự báo.
Thì các đồng chí tăng cường bám sát các dự báo của các đài quốc tế và đài trong nước.
Để thường xuyên.
Cập nhật thông tin.
Để chuyển thông tin đến các cơ quan để có chỉ đạo.
Các tỉnh thành phố.
Thì các đồng chí chỉ đạo.
Và Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Các đồng chí chỉ đạo các cơ quan là.
Thường xuyên thông tin đến các hoạt động.
Trên biển ven bờ.
Để bà con ngư dân có thể nắm được.
Ba tỉnh thôi, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh là hơn 1.300 hồ chứa.
Và cả hồ chứa rất lớn.
Cũng như là hồ chứa vừa và nhỏ.
Thì những cái nguy cơ hồ chứa vùng này là.
Là vùng tập trung tỷ lệ cao.
Về nguy cơ hồ chứa.
Cho nên tôi đề nghị các đồng chí cũng chỉ đạo.
Trong ngày và đêm 24 tháng 7.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi có mưa.
Từ mai, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa to đến rất to.
Từ 150 đến 200 mm.
Các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ từ Nam Sơn La.
Đến Hòa Bình có mưa vừa đến mưa to.
Từ 50 đến 100 mm.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 2.
Những ngày qua, trên địa bàn huyện Xín Mần.
Tỉnh Hà Giang.
Tiếp tục xảy ra mưa lớn kéo dài trên diện rộng.
Với lượng mưa trên 250 mm.
Đã làm một người mất tích.
Gây thiệt hại nặng nề về cơ sở hạ tầng.
Tài sản và sản xuất của nhân dân.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn huyện Xín Mần.
Trong những ngày qua.
Mưa lớn kéo dài khiến mực nước trên các sông.
Suối dâng cao đã cuốn trôi một người.
Nạn nhân là ông Lèng Văn Kim.
Xã Nàng Đôn, Hoàng Su Phì.
Khi đi qua suối Napan, thị trấn Cốc Pài.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tích cực.
Triển khai các biện pháp tìm kiếm nạn nhân.
Mưa lớn đã làm sập hoàn toàn.
Bốn căn nhà ở xã Thèn Phàng.
Và thị trấn Cốc Pài.
Hơn 10 căn nhà bị thiệt hại từ 50 đến 70.
Hơn 20 ngôi nhà phải di rời khẩn cấp.
Nhiều hộ dân cần phải di chuyển khỏi vùng.
Có nguy cơ sạt lở trong thời gian tới.
Hiện nay chúng tôi đã chỉ đạo.
Tất cả các xã.
Thứ nhất là cái công tác trực.
hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ
Phân công cán bộ.
Thành viên trong ban chỉ đạo các xã.
Xuống các thôn bản.
Rà soát các hộ nhân dân.
Trong vùng nguy hiểm.
Để kịp thời sơ tán bà con đến nơi an toàn.
Khẩn trương huy động lực lượng.
Tại chỗ để khơi thông.
Giải phóng các tuyến đường giao thông.
Tiếp tục theo dõi.
Chặt chẽ diễn biến của mưa lũ.
Mưa lớn đã làm sạt lở.
Nghiêm trọng một số tuyến đường trên địa bàn.
Làm ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Nhiều tuyến đường bị chia cắt.
Hoàn toàn như quốc lộ 4D.
tỉnh lộ một trăm bảy mươi bảy
Đặc biệt là từ km 90 đi cửa khẩu Xín Mần.
Các tuyến giao thông từ huyện đến các xã.
Bị sạt lở nghiêm trọng.
Với khối lượng sạt lở hàng chục nghìn mét khối đất đá.
Ước tổng thiệt hại do mưa lũ trên địa bàn huyện Xín Mần.
Trong 3 ngày qua là hơn 10 tỷ đồng.
Trước tiên là hết sức bình tĩnh.
Sau đấy là xử lý tình huống là.
Trước hết là con người.
Phải giải phóng được con người.
Còn tài sản thì là sau đấy thì.
Cùng cộng đồng và anh em.
Đến là giải quyết hậu quả.
Trong cái điều kiện mà mưa gió kéo dài này.
Thì là mình phải là hết sức chủ động.
Sơ tán con người.
Tránh cái tình trạng mà đêm.
Mà cái giấc ngủ nó chìm vào giấc ngủ là rất là khó.
Sẽ xảy ra những cái trường hợp.
Đáng tiếc xảy ra.
Trước tình hình mưa lũ kéo dài và thực hiện công tác.
Khắc phục hậu quả thiên tai.
Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện.
Đã phân công các thành viên trong ban chỉ đạo.
Xuống cơ sở chỉ đạo các xã thị trấn.
Huy động lực lượng tại chỗ.
Hỗ trợ những nhà sập, nhà phải di chuyển.
Để nhân dân có chỗ ở.
Huyện cũng tiến hành hỗ trợ khẩn cấp 5 triệu đồng.
Cho các hộ bị sập nhà hoàn toàn.
Và 3 triệu đồng một hộ cho các hộ di chuyển tạm thời.
Đồng thời tiếp tục huy động máy móc.
Phương tiện, lao động tập trung san ủi.
Khẩn trương khắc phục những tuyến đường bị sạt lở.
Bảo đảm giao thông đi lại cho nhân dân.
Tiếp theo chương trình.
Thủy sản nuôi lại chết hàng loạt.
Ở tỉnh Phú Yên.
Xã vùng biên đầu tiên của tỉnh Sơn La.
Đạt chuẩn xã nông thôn mới.
Cá mú và cá hồng nuôi trong lồng bè.
Có giá trị kinh tế cao.
Lại tiếp tục chết hàng loạt.
Ở vùng hạ lưu đầm Âu Loan.
Xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Đây là năm thứ hai liên tiếp.
Xảy ra tình trạng này.
Làm nhiều hộ gia đình rơi vào cảnh trắng tay.
Cũng như nhiều ngư dân khác.
Mấy ngày qua, gia đình bà Nguyễn Thị Kim Hồng.
Ở xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Đã phải dùng đến phương pháp.
Sang lồng và tắm nước đá lạnh.
Nhưng vẫn không cứu được hai lồng cá nuôi.
Mất trắng hàng chục triệu đồng. Hai bọc tới mấy trăm con mà giờ tắm rồi nó cũng không có con, nó yếu quá, nó vượt qua không được thì không chết hết rồi.
Tương tự, hàng trăm con cá hồng.
Trọng lượng mỗi con từ 0,5 kg trở lên.
Của gia đình ông Đặng Ngọc Triển.
Và ông Lên Văn Trung ở địa phương này.
Cũng bị chết gần hết.
Trong tình trạng lở thân, nổ mắt. Số cá mới thả nuôi cũng chết sạch, nổi lênh bênh.
tình trạng lở thân nổ mắt

Mình không tính, loại đó mình mới ương rồi nó cũng có ngàn con mà nó chết sạch đó. Cái hồng bây giờ là nổ mét, rồi tự nhiên là nó nổ mét nó chết, không khai ra giảng được. Mình.
Bán cũng không ai mua.
Theo thống kê sơ bộ.
Đến thời điểm này đã có khoảng 400 lồng bè nuôi cá hồng và cá mú của gần 100 hộ dân xã An Ninh Đông, huyện Tuy An bị chết.
Tỷ lệ thiệt hại từ 40 đến 80.
Người nuôi không biết làm gì hơn ngoài việc đứng nhìn cá chết, vớt lên đem đi xử lý tránh ô nhiễm môi trường.
Còn các ngành chức năng của huyện Tuy An thì lấy mẫu nước ở các vùng nuôi và mẫu cá chết gửi đi xét nghiệm tìm nguyên nhân.
Khuyến cáo người dân xử lý môi trường và di chuyển lồng bè đến nơi khác.
Trước đó, từ cuối năm 2016 đến đầu năm hai nghìn mười.
Tôm hùm nuôi trên vịnh Xuân Đài, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên cũng bị chết hàng loạt.
Nguyên nhân được các ngành chức năng xác định chủ yếu là do ô nhiễm nguồn nước vì thức ăn thủy sản thừa và nắng nóng.
Thực trạng này diễn ra ở hầu hết các vùng nuôi trồng thủy sản của tỉnh Phú Yên.
Đến nay vẫn chưa có giải pháp khắc phục hiệu quả.
Sau 5 năm triển khai thực hiện.
Chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới, diện mạo nông thôn và đời sống người dân.
Xã vùng biên Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã có nhiều khởi sắc.
Đến nay, Triềng Khương đã cơ bản hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí và đang tích cực hoàn thiện một số hạng mục công việc.
Chuẩn bị các điều kiện đón nhận bằng xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Với đặc thù là xã vùng biên giới nên khi bắt tay thực hiện chương trình, Triềng Khương đã gặp những khó khăn nhất định.
Tuy nhiên, sau 5 năm thực hiện xây dựng nông thôn mới, bộ mặt nông thôn của xã đã được khởi sắc.
Đời sống vật chất và tinh thần của người dân không ngừng được nâng cao.
Đạt được điều đó là nhờ sự vào cuộc quyết liệt của các cấp chính quyền, từ huyện đến cơ sở.
Kết hợp với sự đoàn kết, chung sức, chung lòng của người dân để thực hiện chương trình.
Điểm xuất phát đầu tiên rất thấp, tỷ lệ hộ nghèo rất cao, đường xá đi lại rất khó khăn.
Sau khi có chủ trương của tỉnh và huyện thì Đảng ủy, Hội đồng dân, Ủy ban xã đã họp và có nghị quyết chuyên đề.
Về xây dựng nông thôn mới, thành lập ban chỉ đạo xây dựng nông thôn mới.
Mục tiêu cốt lõi của chương trình xây dựng nông thôn mới đó chính là nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho người dân.
Do đó hàng loạt các mô hình sản xuất đã được Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã quan tâm thực hiện.
Góp phần giúp người dân trong xã nâng cao đời sống thu nhập.
Thu nhập bình quân toàn xã năm 2017 đạt 27 triệu đồng một người một năm, tăng 21 triệu đồng một người một năm so với năm 2012.
Bên cạnh đó, các tiêu chí như văn hóa, y tế, giáo dục cũng được xã quan tâm đẩy mạnh thực hiện.
Từ đó người dân thêm tin tưởng vào đường lối lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng.
Người dân an cư, lạc nghiệp, bám đất, bám làng, góp phần thúc đẩy thực hiện tiêu chí an ninh và bảo đảm an ninh quốc phòng vùng biên giới. Đến bây giờ cái đường nông thôn mới đi chạy qua rồi thì chúng tôi rất phấn khởi.

Các con đường trục của bản, của thôn rất là đẹp. Tôi là tổ chức cái đoàn thẩm định về các cái tiêu chí nông thôn mới thì.
Cơ bản là chúng tôi đã đánh giá là xã đạt được các tiêu chí trong xây dựng nông thôn mới.
Tất nhiên là vùng biên giới nó còn nhiều khó khăn, cho nên anh em chúng tôi là qua đợt thẩm định này thì sẽ chỉ ra được những cái chỉ tiêu nào mà chúng ta tiếp tục từ nay đến khi đạt chuẩn.
Chúng tôi sẽ phải hoàn thành.
Đến nay, xã Triềng Khương đã hoàn chỉnh hồ sơ, văn bản báo cáo Ban chỉ đạo xây dựng nông thôn mới huyện Sông Mã và tỉnh Sơn La.
Ngày 21 tháng 7, tổ công tác của các sở ngành của tỉnh Sơn La đã tới xã Triềng Khương để thẩm định kết quả, chất lượng các tiêu chí, báo cáo Ban chỉ đạo xây dựng nông thôn mới tỉnh.
Từ đó có cơ sở căn cứ công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới vào tháng 8 tới đây.
Mới đây, tại Quảng Nam, Hội Nông dân tỉnh.
Tỉnh đoàn đã phối hợp với báo Tuổi Trẻ Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức trao thưởng cho 70 học sinh sinh viên ở hai huyện Thăng Bình và Tiên Phước với số tiền 80,5 triệu đồng.
Các học sinh sinh viên được khen thưởng là con của các hộ nông dân hiện đang tham gia chương trình trợ vốn tiếp sức nhà nông cho con đến trường và có thành tích học tập khá giỏi trong năm học hai nghìn.
Năm 2015, Hội Nông dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với công ty cổ phần Greenfeed.
Việt Nam đã tổ chức lễ trao vốn chương trình tiếp sức nhà nông cho con đến trường cho nông dân hai huyện Thăng Bình, Tiên Phước.
Chương trình đã tài trợ 900 triệu đồng cho 60 hộ nông dân nghèo được mượn vốn không lãi suất, thời hạn 24 tháng và hỗ trợ 180 triệu đồng tiền mua thức ăn để phát triển chăn nuôi, góp phần tăng thu nhập, tạo điều kiện nuôi con ăn học.
Dịp này trao thưởng 70 em học sinh đạt học lực khá giỏi sẽ được nhận thưởng một đợt một với tổng số tiền là 80,5 triệu đồng.
đợt hai sẽ được trao bổ sung vào tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Mười một năm 2017 cho các em trúng tuyển đại học cao đẳng và các em có thành tích học tập tốt ở các trường đại học cao đẳng.
Tại tỉnh Hà Giang, Bệnh viện Tim Hà Nội đã tổ chức lễ khánh thành và trao tặng công trình hai lớp học mầm non cho điểm trường thôn Làng Má.
Đây là một trong những điểm trường khó khăn nhất của trường mầm non Đạo Đức, xã Đạo Đức, huyện Vị Xuyên.
Trường mầm non Đạo Đức, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Có ba điểm trường nằm cách xa nhau hàng cây số.
Trong đó, điểm trường tại thôn Làng Má là khó khăn và thiếu thốn nhất.
Đường đi học của các em nhỏ vô cùng vất vả và nguy hiểm.
Vào mùa mưa lũ, các em phải qua ba con suối chảy xiết và một quãng đường dài gập ghềnh khó đi.
Trong nhiều năm qua, hai lớp mầm non ở điểm trường này chính là phòng học cũ của trường tiểu học, cơ sở vật chất sơ sài, không phù hợp cho hệ mầm non.
Lúc cứ trời mưa to mà lũ thì các cháu không thể đi học được.
Và chỉ những ngày bình thường và không mưa lũ thì phụ huynh mới đưa các cháu đi học.
Điểm trường chúng tôi có cái khó khăn nữa là chưa tổ chức ăn được.
Nên là cứ buổi sáng các mẹ đưa các con đến lớp, xong đến 11 giờ đón trẻ về.
Sau đó 1:30 lại cho các con đến lớp và 5 giờ chiều lại đón các cháu về.
Cho nên là cái điều kiện như thế nó rất khó khăn.
Cho nên chính vì những ngày mưa gió thì các cháu thì thường buổi chiều là đi học ít hơn buổi sáng. Hai phòng học của điểm trường tại thôn Làng Má được khởi công xây dựng.
Từ tháng 1 năm 2017, sau khi đã khảo sát và thiết kế kỹ lưỡng, phù hợp với điều kiện thời tiết khắc nghiệt tại đây.
Sau hơn 3 tháng thi công, công trình đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Trong quá trình thi công, phụ huynh và nhân dân trong thôn đã cùng nhau đóng góp hơn 100 ngày công lao động, góp phần đẩy nhanh tiến độ.
Với diện tích 120 m hai, hai phòng học được xây dựng mới hoàn toàn, kiên cố, khang trang với đầy đủ tiện nghi.
Tạo điều kiện học tập tốt nhất cho học sinh tại khu vực này.
Do vậy là chúng tôi cũng rất mong là được sự quan tâm của các nhà hảo tâm, các đơn vị, các doanh nghiệp, các cơ quan làm sao để cùng chung tay với Hà Giang để hỗ trợ cho các cháu.
Vì đây là một cái thế hệ tương lai của đất nước mà chúng ta phải cần hết sức phải quan tâm.
Do vậy là những cái vùng khó khăn như ở Nậm Má này thì chúng tôi cho rằng là đây không phải là một điểm khó khăn nhất, còn nhiều nơi còn khó khăn hơn.
Thì chúng tôi vẫn hy vọng là vẫn tiếp tục kêu gọi.
Làm sao mọi người sẽ chung tay, chung sức cùng với Hà Giang để làm sao tạo điều kiện cho các cháu được học hành.
Cũng nhân dịp này, Bệnh viện Tim Hà Nội và các nhà hảo tâm đã trao tặng cho cả hai trường mầm non và tiểu học Đạo Đức 2 TV.
4 dàn máy vi tính, bàn ghế, đồng phục học sinh và sách vở, đồ dùng học tập.
Đây là những món quà vô cùng ý nghĩa, thể hiện tính nhân văn sâu sắc nhằm sẻ chia khích lệ tinh thần để thầy cô và học trò tại đây.
Đón một năm học mới nhiều niềm vui và động lực.

giới chức nhà trắng khẳng định ủng hộ dự luật áp đặt các lệnh trừng phạt nhằm vào nga triều tiên và iran

Nhà Trắng cho rằng bản dự luật ban đầu được soạn thảo không tốt, nhưng Nhà Trắng hiện đã có thể làm việc với Thượng viện và Hạ viện.
Các nghị sĩ Đảng Cộng hòa và Dân chủ Mỹ đã nhất trí nội dung của dự luật, bao gồm các quy định có thể ngăn cản Tổng thống Donald Trump đưa ra quyết định gỡ bỏ hoặc nới lỏng các biện pháp trừng phạt Nga và trao cho Quốc hội quyền phủ quyết mọi đề xuất của Tổng thống, dẫn đến sự điều chỉnh đáng kể trong chính sách đối ngoại của Washington đối với Moscow.
Theo kế hoạch, dự luật này sẽ được trình Hạ viện xem xét vào ngày 25 tháng 7 tới.
Sau đó là Thượng viện và cuối cùng trình Tổng thống Donald Trump ký ban hành vào cuối tháng 7 này.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Jean-Claude Juncker đã kêu gọi EC nhanh chóng thảo luận về phản ứng của Liên minh châu Âu đối với các lệnh trừng phạt mới nhằm vào Nga mà Mỹ có thể sẽ thông qua. Các biện pháp mà EU có thể sẽ đưa ra bao gồm yêu cầu Tổng thống Mỹ Donald Trump đảm bảo rằng những lệnh trừng phạt mới nếu được áp đặt sẽ không làm ảnh hưởng tới các

Tử vong. Số người mắc tả ở quốc gia này có thể tăng lên hơn 600.000 người vào cuối năm nay.
Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế cho biết cứ 45 người Yemen sẽ có một người mắc bệnh tả vào tháng 12.
Năm 2017 do hậu quả trực tiếp của xung đột và chiến tranh, vốn đã tàn phá hệ thống hạ tầng.
Dân sự cũng như khiến cho toàn bộ hệ thống y tế của nước này gần như sụp đổ. Dịch tả Yemen đang.
Lan truyền không thể kiểm soát. Trong khi đó, hệ thống y tế của nước này đã bị tê liệt. Ngoài ra.
Yemen còn đang đứng bên bờ vực của nạn đói và hoàn toàn phụ thuộc vào lương thực nhập khẩu. 17 triệu.
Người dân nước này, tương đương với 2 phần 3 dân số, đã phải đối mặt với tình trạng thiếu lương thực.
Trong đó 7 triệu người là nạn nhân của nạn đói. Các tổ chức nhân đạo cảnh báo Yemen đang rơi.
Vào trạng thái sụp đổ hoàn toàn trong bối cảnh dịch tả nghiêm trọng và nạn đói.
Hội nghị quốc tế về HIV/AIDS vừa khai mạc tại thủ đô Paris của Pháp.
Với sự tham gia của khoảng 6.000 chuyên gia y tế, chuyên gia miễn dịch học và di truyền học.
Nghiên cứu về bệnh HIV/AIDS. Ban tổ chức đã công bố tuyên bố Paris và bày tỏ quan ngại trước.
Việc Mỹ cắt giảm 2 phần 3 ngân sách cho chương trình phòng chống HIV/AIDS của Liên Hợp Quốc.
Hội nghị quốc tế về HIV/AIDS là dịp để tổng kết những tiến bộ khoa học từ chăm sóc.
Điều trị đến cơ hội cung cấp thuốc cho bệnh nhân nghèo. Việc Mỹ cắt giảm 2 phần 3 ngân sách.
Cho chương trình phòng chống HIV AIDS của Liên Hợp Quốc, khiến các nhà khoa học lo ngại rằng HIV sẽ.
Không bao giờ bị tiêu diệt nếu không có nghiên cứu. Nghiên cứu sẽ không tiến triển nếu không có đầu tư.
Lâu dài. Trong năm 2016, Mỹ đã đóng góp gần 5 tỷ đô la Mỹ cho chương trình này. Kể từ khi virus.
HIV được phát hiện cách đây 34 năm, hy vọng tìm ra loại thuốc điều trị hiệu quả căn bệnh thế kỷ vẫn.
Còn xa vời. Trở ngại lớn nhất đối với các nhà khoa học là HIV có khả năng ẩn náu trong một số.

Điều trị chúng lại tái xuất hiện. Theo thống kê của Liên Hợp Quốc, số ca tử vong do.
Căn bệnh AIDS trong năm 2016 là 1 triệu người, giảm gần một nửa so với mức đỉnh điểm 1,9 triệu.
Người tử vong năm 2015. Trung tâm Nghiên cứu Khoa học Quốc gia Pháp thông báo đã có một.
Nhà khoa học đáp lại lời mời của Tổng thống Emmanuel Macron sang Pháp làm việc, nghiên cứu.
Về khí hậu, trong đó có hơn 150 người đáp ứng các tiêu chí và có thể nộp hồ sơ ứng viên.
Tổng thống Macron đưa ra lời mời sau khi Tổng thống Donald Trump quyết định rút nước Mỹ khỏi.
Hiệp định Paris năm 2015 về biến đổi khí hậu, thời hạn cuối để các nhà khoa học khắp thế giới.
Đăng ký nguyện vọng là 31 tháng 8 tới. Tổng cộng, các nhà khoa học của 97 nước đã đáp lại lời mời của.
Paris. Các ứng viên là các nhà khoa học đã có bằng tiến sĩ từ hơn 4 năm, từng làm việc ở nước.
Ngoài trong các lĩnh vực khoa học khí hậu, quan sát và tìm hiểu về địa lý.
Môi trường trái đất, khoa học và công nghệ về quá độ năng lượng. Giữa tháng 6 vừa qua.
Chính phủ Pháp thông báo chi 30 triệu euro cho chương trình làm cho hành tinh chúng ta vĩ đại trở lại.
Các trung tâm nghiên cứu khoa học quan tâm đến vấn đề khí hậu cũng sẽ tài trợ một khoản tiền tương tự cho chương trình này.